Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Công an huyện Thủy Nguyên thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Mạnh.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại đội 1, thôn Nam Hải, xã Nghĩa Hải, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Nguyễn Thị Mai, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tiên Lãng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình, kích thước 0,1 x 0,5 cm, cách 0,3 cm trên sau đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.